Tại cấp sơ thẩm. Từ đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét chấp nhận một phần kháng cáo giảm nhẹ hình phạt cho ông Trung.
Vào ngày 13 tháng 7, hội đồng xét xử phúc thẩm sẽ tuyên án.
Tại hạt kiểm lâm Vũng Tàu Phú Mỹ và Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 cán bộ.
Trong đó có hai cán bộ là hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đó là Lê Văn Sinh, Nguyễn Kim Bình và hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là Tạ Thanh Tùng và Trần Xuân Hưởng, đều là những người được giao trực tiếp quản lý rừng trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Có liên quan đến vụ án phá rừng phòng hộ trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ.
Khu đất rừng phòng hộ này có chức năng chống xói mòn, bảo vệ nguồn nước ngầm.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý.
Tổng giá trị thiệt hại của vụ việc là hơn 170 triệu đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do xe tải không làm chủ tốc độ.
Đã đâm xe khách làm ba người tử vong, 8 người bị thương ở tỉnh Khánh Hòa vào đêm 11 tháng 7.
Vào chiều ngày hôm nay 12 tháng 7, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Tổng cục Đường bộ Việt.

Mặt tại hiện trường chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Qua kiểm tra xác định tài xế xe tải Đỗ Tiên Điệp, chú tại tỉnh Nam Định.
Có nồng độ cồn trong máu, đồng thời chiếc xe tải chở hàng quá tải trọng cho phép.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Theo trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 72C 12822 do tài xế này điều khiển.
Trước thời điểm xảy ra tai nạn đang lưu thông với tốc độ 77 km một giờ nằm trong giới hạn quy định.
Tuy nhiên, trước thời điểm đó không ít lần chiếc xe đã vượt quá tốc độ cho phép.
Theo nhận định ban đầu của Công an tỉnh Khánh Hòa, do không chú ý quan sát nên tài xế Đỗ Tiên Điệp.
Không làm chủ được tốc độ đã đâm vào đuôi xe khách gây ra vụ tai nạn trên.
Hiện nguyên nhân cụ thể của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.